Từ 1 tháng rưỡi đến 3 tháng theo cái đợt cách ly này để đảm bảo rằng ăn nghỉ tại chỗ và thực hiện nhiệm vụ kiểm quản cách ly tuyệt đối an toàn. Chúng tôi cũng đã tham mưu cho cấp ủy chính quyền địa phương để bố trí các cái cơ sở vật chất sẵn có, trưng tập các cái cơ sở bổ sung thêm để dự kiến phương án xấu nhất là có từ 1.000 đến 3.000 F0 tại địa bàn trung tâm này. Tổng kết năm 2021, Công an thành phố đã cho gần 2.600 lượt cơ sở kinh doanh dịch vụ cam kết phòng chống dịch COVID-19, tham mưu, lập, chủ trì, điều hành các tổ chốt kiểm soát hơn 46.000 lượt phương tiện với gần 130.000 lượt người.
Quản lý cách ly hơn 4.460 người có yếu tố dịch tễ.
Kể từ khi mà chính phủ ban hành nghị quyết số 128 về thích ứng linh hoạt và an toàn với tình hình mới.
Thì đối với thành phố Sơn La chúng tôi cũng có những cái cách làm sáng tạo phù hợp với các cái điều kiện thực tiễn của địa phương.
Trên nguyên tắc là không tạo nên các thủ tục hành chính phiền hà.
Ở đây cụ thể như là cái việc kiểm soát người về từ các cái vùng dịch, đặc biệt là cấp độ 3, cấp độ 4.
Thì lực lượng công an vẫn là lực lượng chủ chốt phối hợp với các cái tổ Covid cộng đồng.
Tết Nguyên đán đang đến gần.
Nhu cầu về quê, thăm thân, đoàn tụ.
Gia đình cũng như các hoạt động giao thương buôn bán tăng cao, tiếp tục đặt ra nhiều thách thức đối với công tác kiểm soát dịch của công an thành phố Sơn La.
Tin tưởng rằng với những kinh nghiệm và sự chủ động sáng tạo, lực lượng công an cùng Đảng bộ, chính quyền, nhân dân tiếp tục giữ vững thành phố Sơn La vùng xanh an toàn.
các gia đình cũng như các hoạt động giao thương buôn bán tăng cao tiếp tục đặt ra nhiều thách thức đối với công an thành phố sơn la